Thưa quý vị và các bạn, từng có tiền án 14 tháng tù giam về tội trộm cắp tài sản.
Nguyễn Văn Tuấn, 19 tuổi, trú tại xã Phước Tỉnh, huyện Long Điền lại tiếp tục gây án.
Đối tượng vừa bị công an huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu khởi tố bắt tạm giam về hành vi cướp tài sản và hiếp dâm.
Do cần tiền tiêu xài và sử dụng ma túy, vào khoảng 2 giờ sáng ngày 16 tháng 2.
Tuấn mang theo dao tự chế, đeo khẩu trang bịt kín mặt đi tìm nhà người dân sơ hở để trộm tài sản.
Đột nhập vào nhà một người dân, bị chi hô, đối tượng dùng dao khống chế, đe dọa, buộc nạn nhân đưa tài sản.
Sau khi chiếm đoạt được 4,8 triệu đồng, Tuấn tiếp tục khống chế đe dọa, yêu cầu nạn nhân để hắn thực hiện hành vi đồi bại.
Nhưng chị này đã nhanh tay giật lấy con dao mà Tuấn đang cầm trên tay và chống trả quyết liệt.
Trong lúc giằng co, cả hai bị xây sát, sau đó đối tượng nhanh chóng tẩu thoát.
Ngày 16 tháng 2, công an huyện Long Điền đã bắt giữ thủ phạm cùng với công cụ gây án.
Sáu đối tượng đang sát phạt nhau dưới hình thức đánh bài vừa bị công an huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên bắt giữ.
Công an huyện Khói Châu vừa phối hợp với công an xã An Vĩ phát hiện bắt quả tang tại nhà Nguyễn Văn Cương sinh năm 1966.
Trú tại thôn Thượng, xã An Vĩ, huyện Khói Châu.
Có 16 đối tượng gồm cả chủ nhà đang đánh bạc sát phạt nhau bằng hình thức đánh chắn và tá lả.
Thu giữ tại hiện trường và trên người các đối tượng tổng số tiền hơn 52 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khói Châu đang hoàn tất hồ sơ để đưa các đối tượng ra xử lý.
Thưa quý vị và các bạn, trong những chương trình trước, chúng tôi đã nhấn mạnh nhiều về tình trạng tránh vượt sai quy định gây tai nạn giao thông.
Và mới đây tại quốc lộ 1 đoạn qua thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng, bắt nguồn từ chính nguyên nhân này.
Theo thông tin ban đầu, xe khách 16 chỗ đã vượt xe đầu kéo khi đang lên dốc và tại vị trí vạch liền.
Do vượt ẩu nên xe khách đã ở trên phần đường ngược chiều khi có một xe giường nằm 51 chỗ đang đổ dốc.
Do quá bất ngờ, xe giường nằm đã phanh gấp khiến phương tiện xoay một vòng.
Đuôi xe giường nằm va chạm mạnh với đầu bên trái xe khách, làm cho chiếc xe khách 16 chỗ va vào xe đầu kéo đang đi tới.
Vụ va chạm đã khiến 6 người bị thương, một người tử vong tại chỗ, còn các phương tiện bị hư hỏng nặng.
Cơ quan chức năng đã tổ chức kiểm tra chất kích thích với cả ba tài xế và tiếp tục điều tra nguyên nhân xảy ra vụ tai nạn.
Như thông tin mà truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin về chiếc xe đi ngược chiều trên cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Vào chiều ngày hôm qua, Ban Quản lý cao tốc Hà Nội Hải Phòng đã thông tin.
Đơn vị đã phối hợp xử lý trường hợp này.
Cụ thể, đơn vị quản lý khai thác đường cao tốc Hà Nội Hải Phòng đã phối hợp với đội 2 phòng 8 Cục Cảnh sát Giao thông xử lý theo quy định.
Tài xế bị phạt tiền 17 triệu đồng và bị tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 6 tháng.
Hành vi đi ngược chiều nêu trên là hành vi vô cùng nguy hiểm cho chính xe vi phạm và các phương tiện khác lưu thông trên tuyến.
thưa quý vị dự án này đã được phát triển
Xây dựng hàng nghìn cây cầu dân sinh trên cả nước do Tổng cục Đường bộ Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải làm chủ đầu tư, vay vốn Ngân hàng Thế giới đã được triển khai hơn 3 năm.
Đến nay đã có trên 1.600 cây cầu được hoàn thành và đưa vào sử dụng, giúp cho người dân ở vùng hưởng lợi thuận tiện hơn trong việc đi lại.
Ghi nhận sau đây của nhóm phóng viên An ninh ngày mới tại tỉnh Hà Giang.
Điểm trường tại xã Kim Ngọc, huyện Bắc Quang của tỉnh Hà Giang.
Đã nhiều năm qua, từ khi điểm trường này được xây dựng.
Muốn đến lớp, các em học sinh đều phải lội hoặc đi bằng bè mảng qua con suối mỗi khi mùa nước lên.
Tuy nhiên, hiện nay thì đã khác.
Có cây cầu như này các cháu đi lại được thuận tiện hơn.
Không phải sang mảng nữa.
Những mùa mưa lũ thì không phải sang mảng nữa.
Còn người dân thì bên phía bên này thì có thể là ra ngoài được giao lưu và buôn bán.
Theo đại diện Sở Giao thông Vận tải tỉnh Hà Giang.
Trong giai đoạn 1, Hà Giang được đầu tư xây dựng 62 cầu dân sinh.
Đến nay dự án đã hoàn thành 56 cầu.
Số còn lại đang được khẩn trương thi công để hoàn thành trong thời gian sớm nhất.
Nếu mà mong muốn thì chúng tôi là người địa phương rất mong muốn rất nhiều.
Ví dụ như là Tổng cục Đường bộ.
Ban quản lý 3 quan tâm và đầu tư nhiều hơn nữa.
Ưu tiên hơn nữa để cho các bà con những vùng khó khăn.
Có cầu đi lại được thuận lợi và phát triển kinh tế vùng.
Với kinh phí đầu tư không lớn, trung bình khoảng 2 tỷ đồng một cầu.
Hiện nhu cầu ở Hà Giang cần khoảng gần 100 cầu nữa.
Dự kiến cuối năm nay, giai đoạn 2, Hà Giang sẽ được đầu tư xây dựng 11 cầu dân sinh.
Để từng bước giúp người dân ở các vùng khó khăn đi lại thuận lợi hơn và an toàn.
Vào chiều ngày hôm qua thì công trình Metro số 1 tại thành phố Hồ Chí Minh toàn tuyến từ Bến Thành tới Suối Tiên.
Đã chính thức được kết nối thông suốt.
Đây là sự kiện có nghĩa đặc biệt quan trọng.
Đảm bảo cho khả năng hoàn thành 85% khối lượng dự án trong năm 2020.
Hướng tới mục tiêu vận hành khai thác vào cuối năm 2025.
Cũng như đã nối xong ba.
Nhà ga ngầm và 2,6 km đi ngầm là một cột mốc quan trọng của dự án.
Đánh dấu việc chuyển giao giai đoạn từ tập trung thi công phần kết cấu công trình.
Sang tăng tốc thi công, lắp đặt hệ thống đường dây, hệ thống cơ điện.
Thông tin tín hiệu trên toàn tuyến và lắp đặt trang thiết bị hoàn thiện tại nhà ga.
Hiện nay dự án tuyến metro số 1 đã đạt 71% khối lượng.
Trong khi đó gói thầu 1B gồm hai nhà ga ngầm, nhà hát thành phố và Ba Son đạt 80% khối lượng.
Gói thầu 1A gồm ga Bến Thành đạt 65% khối lượng.
Đây là những nỗ lực rất lớn của ban quản lý đường sắt đô thị và các đơn vị thi công.
Hướng tới mục tiêu vận hành khai thác vào cuối năm 2025.
Một tin vui đối với ngành du lịch, đặc biệt là tỉnh Quảng Nam.
Đó là phố cổ Hội An lại tiếp tục lọt vào top bình chọn điểm đến lãng mạn của CNN năm nay.
Bên cạnh các điểm đến là Paris, Venice và Maldives.
Thứ hạng của Hội An trong danh sách điểm đến lãng mạn vẫn duy trì từ năm ngoái, 9 trên 13.
Đô thị cổ này được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới.

Có khi là nếu mình làm thịt lợn cho ông bà cũng phải ăn thịt lợn, mà có năm là một con gà thôi, nhưng mà cũng xong hiếm.
Đây là trách nhiệm là báo cáo là đứa nọ là phong tục. Phong tục này không bỏ được, mỗi năm là phải làm, ai trương tóc là phải làm.
Gia đình trong nhà này từ cái đời ông bà truyền đề nó. Dạ. Nên mình phải tiếp thu.
Nghi lễ buộc chỉ cổ tay cầu may của đồng bào bắt đầu diễn ra với phần cúng giỗ ông bà tổ tiên.
Mâm lễ cúng giỗ gồm thịt lợn luộc, xôi, một ít muối, nước và một ché rượu cần.
Sau khi cúng giỗ là đến phần cử hành nghi lễ buộc chỉ cổ tay cầu may.
Một mâm lễ được bày ra gồm cây nến làm bằng sáp ong, lá trầu, hoa mào gà, một cuộn chỉ trắng thô do bà con tự dệt, hai tấm vải màu trắng và hai tấm vải sọc đen trắng.
Trên mâm lễ còn đặt các sản.
Vật khác như bánh nếp hình chóp gói bằng lá rong, xôi nếp, thịt gà luộc, thịt lợn luộc, hoa quả, tiền đi lễ của các thành viên trong dòng họ.
Khi cây nến trên mâm được thắp lên, một thầy mo là người ngoài dòng họ có uy tín trong bản được mời đến để cúng gọi hồn, gọi vía về chứng giám cho lòng thành của con cháu trong gia tộc.
Đồng thời, tất cả con cháu ngồi xung quanh đều chạm một tay vào mâm lễ, nâng lên và cùng cầu nguyện những điều tốt lành đến với mình và gia đình, người thân trong năm mới.
Khi bài cúng gọi hồn, gọi vía đã xong, thầy Mo tiến hành buộc chỉ vào cổ tay cho gia chủ đầu tiên, sau đó tiếp đến là con cháu, những người ít tuổi hơn với những lời chúc tốt đẹp.